Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 12 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã quyết định sẽ mở phiên tòa xét xử vụ án bé gái 8 tuổi ở Bình Thạnh.
Bị mẹ kế bạo hành đến chết sau thời gian thụ lý lại.
Theo đó, hội đồng xét xử ấn định ngày 25 tháng 11 sẽ mở phiên xử.
Chủ tọa là thẩm phán Nguyễn Văn Tuấn, Phó Chánh Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Có 4 luật sư bảo vệ cho bị hại, 3 luật sư bào chữa cho hai bị cáo và 5 người làm chứng.
Trước đó, sau khi có kết luận điều tra bổ sung, Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm.
Truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái là bố của cháu bé bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Xuân.
Sinh năm 1964, nguyên cán bộ kiểm lâm vì đã có hành vi đánh đập dã man.
Một người phụ nữ dẫn đến tử vong. Vụ việc xảy ra vào ngày 10 tháng 11 ở một khách sạn.
Trên địa bàn phường 5 thành phố Cà Mau. Theo hình ảnh từ camera an ninh của khách sạn ghi lại.
Cho thấy Nguyễn Văn Xuân đã cầm cây gỗ đánh liên tục vào tay, chân và đầu của người phụ nữ.
Vụ việc xảy ra ngay lối đi của khách sạn, mặc dù có người vào can ngăn nhưng người đàn ông hung hăng.
Khiến người can ngăn dừng lại. Sau đó có một thanh niên đến kéo được người đàn ông này đi.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện đa khoa Cà Mau cấp cứu nhưng sau đó đã tử vong.
Chuyển sang một thông tin khác, thấy phòng trọ không khóa cửa, Hải đã nhảy vào dùng dao khống chế.
Và trói hai nữ sinh viên nhốt vào nhà vệ sinh để cướp tài sản. Công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Để làm rõ hành vi cướp tài sản. Trước đó do mâu thuẫn và muốn đòi nợ bạn gái, Hải đã xông vào.
Dãy trọ trên đường Phan Thanh nhưng chỉ thấy hai nữ sinh viên trong phòng. Mặc dù cả hai không biết.
Bạn gái của Hải đi đâu, nhưng Hải đã lấy dao đe dọa, khống chế, trói hai cô gái này vào nhà vệ sinh.
Rồi lục tìm tài sản và lấy đi một máy tính xách tay, hai điện thoại di động. Sau đó đối tượng lên xe.
Bỏ trốn vào phía Nam. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ Hải.
Khi đang trên đường tẩu thoát vào thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ được toàn bộ vật chứng và xe máy gây án.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối tượng Đoàn Văn Tấn, sinh năm 2001.
Trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Do cần.
Tiền tiêu xài nên Tấn đã cùng với bạn rủ nhau đi trộm cắp tài sản. Khi đến khu vực khóm Đông Thịnh 3.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên, hai đối tượng phát hiện trong sân nhà người dân có hai chiếc xe.
Mô tô trị giá gần 80 triệu đồng. Cả hai đã đột nhập vào lấy hai chiếc xe rồi tẩu thoát. Khi Tấn đang trên đường.
Tìm nơi tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng với chiếc xe tang vật đã được Tấn thay đổi biển.
Số khác, riêng đồng bọn của Tấn cùng với chiếc xe còn lại, lực lượng công an đang tập trung lực lượng.
Để xác minh truy bắt. Được biết, Tấn là đối tượng từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới chấp.
Hành xong án phạt tù trở về địa phương lại tiếp tục vi phạm. Phần cuối là những thông tin về.
Truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Hoàng.
Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 4/132 Vạn Kiếp, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng.
Thành phố Hải Phòng, cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,1 cm trên trước đầu lông mày phải. Cũng phạm tội gây.
Dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng là hai đối tượng.
Đối tượng Vũ Tiến Long sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại số 3 trên 618 Ngô Gia Tự.
Phường Thành Tô, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Bùi Văn Tuấn, sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quỳnh Hoàng, xã Nam Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.